Thưa quý vị, trong phiên làm việc sáng nay, Quốc hội nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra về việc điều chỉnh một số nội dung của nghị quyết số 53 ngày 24 tháng 11 năm 2017 của Quốc hội về báo cáo nghiên cứu khả thi dự án thu hồi đất, bồi thường, hỗ trợ tái định cư cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Qua thẩm tra, Ủy ban Kinh tế Quốc hội đồng ý với kiến nghị của Chính phủ kéo dài thời gian thu hồi đất, bồi thường và hỗ trợ tái định cư dự án sân bay Long Thành đến hết năm 2024.
Tờ trình của Chính phủ nêu rõ, trong quá trình triển khai, một số nội dung của dự án có thay đổi so với chỉ tiêu, chủ yếu đã được Quốc hội thông qua tại các nghị quyết.
Vì vậy, Chính phủ báo cáo Quốc hội xem xét thông qua một số nội dung thay đổi trước khi Thủ tướng phê duyệt theo quy định của Luật Đầu tư công.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đã báo cáo lý do điều chỉnh kéo dài thời gian thực hiện và bố trí vốn cho dự án, đồng thời để có cơ sở triển khai thực hiện công tác thu hồi đất, bồi thường, hỗ trợ tái định cư cho dự án.
Chính phủ kiến nghị Quốc hội xem xét thông qua kéo dài thời gian thực hiện dự án đến hết năm 2024, kéo dài thời gian giải ngân đối với số vốn thuộc kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 2016-2020 và số vốn thuộc kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 2021-2025 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2024.
Ủy ban Kinh tế nhất trí với kiến nghị Quốc hội cho phép kéo dài thời gian thực hiện dự án đến hết năm 2024 nhằm bảo đảm cơ sở pháp lý để thực hiện hoàn thành các dự án thành phần có cấu phần xây dựng cũng như triển khai công tác giải ngân cho dự án.
Tuy nhiên, đề nghị chính phủ cần làm rõ số kinh phí chưa giải ngân hết của năm 2020, 2021 đã được chuyển nguồn hay chưa, có đủ điều kiện để báo cáo Quốc hội cho phép kéo dài phần vốn này đến hết năm 2024 hay không.
Như vậy, Ủy ban Kinh tế cơ bản tán thành với nội dung kiến nghị của Chính phủ đưa nội dung này vào nghị quyết chung của kỳ họp thứ 6.
Thưa quý vị, chia sẻ những khó khăn vướng mắc của các doanh nghiệp.
Của các doanh nghiệp dược trong quá trình sản xuất và kinh doanh thời gian vừa qua, đồng thời để đạt ý kiến và giải pháp đề xuất đối với cơ quan quản lý để có thể xây dựng được chính sách quy định quản lý dược.
Đây là những nội dung quan trọng tại hội nghị đối thoại với doanh nghiệp dược năm 2023 được Bộ Y tế tổ chức vào sáng nay tại thành phố Đà Nẵng.
Tại hội nghị, đại diện các doanh nghiệp quan tâm nhiều đến các vấn đề như đăng ký thuốc.
Trong đó việc cấp mới, gia hạn, duy trì và bổ sung số đăng ký thuốc và nguyên liệu vẫn còn chậm.
Bên cạnh đó là việc quản lý chất lượng thuốc, kê khai giá thuốc và đấu thầu thuốc hiện nay vẫn còn những khó khăn vướng mắc.
Qua cái hội nghị này thì chúng tôi thấy là cái chương trình, nội dung, phương thức tổ chức hết sức là công khai minh bạch.
Chúng tôi hiểu hơn được cái chiến lược phát triển của ngành dược mà đã được Thủ tướng Chính phủ quyết định trong đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm 20.
Và từ đó thì chúng tôi cũng có những cái chương trình hành động để mà triển khai cái hoạt động đầu tư này.
Theo Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế, những nội dung kiến nghị năm nay có nhiều chuyển biến.
Trọng tâm chủ yếu tập trung vào việc góp ý sửa đổi luật dược, Nghị định 54, Nghị định 155.
Bên cạnh đó vẫn còn một số ít ý kiến đề nghị đẩy nhanh tiến độ giải quyết hồ sơ công bố GMP thuốc nước ngoài, hồ sơ thông tin quảng cáo thuốc.
Theo nghị quyết 80 và theo luật dược thì đã có 15.000 số đăng ký được cấp trong hơn một năm vừa qua.
Thế và tổng cộng nâng tổng cộng các cái số đăng ký lưu hành ở Việt Nam hiện nay lên trên 22.000 số đăng ký.
Cơ bản là đảm bảo được cái cung ứng thuốc cho người bệnh, được sửa đổi các hành lang pháp lý về quy định về đăng ký và quy định về đảm bảo chất lượng.
Thì đến nay cơ bản các cái quy định đã được tháo gỡ, còn tuy nhiên là chúng ta tiếp tục đồng hành cùng doanh nghiệp để đẩy mạnh cải cách hành chính.
Hiện nay, Bộ Y tế đang hết sức khẩn trương để hoàn thành dự thảo luật dược sửa đổi, dự thảo nghị định sửa đổi.
Bổ sung Nghị định 54 của Chính phủ để tạo cơ sở pháp lý sửa các thông tư liên quan, từ đó giải quyết bất cập khó khăn và tạo điều kiện cho các doanh nghiệp duy trì phát triển.
Tuy nhiên, bên cạnh những thành tựu đã đạt được, vẫn còn một số tồn tại do các văn bản quy phạm pháp luật chưa kịp thời được sửa đổi, bổ sung phù hợp với tình hình thực tế.
Bộ Y tế tiếp tục tham mưu cho Chính phủ, Quốc hội hoặc là Bộ Y tế ban hành các thông tư để khắc phục từng bước về thể chế.
Tạo điều kiện cho.
Doanh nghiệp phát triển. Và vấn đề thứ hai chúng tôi tập trung đó là cải cách hành chính.
Theo tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, đó là chúng ta phải tiến hành phân cấp phân quyền và đẩy mạnh cái cắt giảm các cái thủ tục hành chính.
Để làm sao mà doanh nghiệp sớm được cấp giấy đăng ký lưu hành cũng như là các cái thủ tục có liên quan.
Những nỗ lực của Bộ Y tế nói chung và các đơn vị trực thuộc Bộ Y tế nói riêng trong thời gian qua đã được cộng đồng doanh nghiệp dược ủng hộ và đánh giá cao.
Hội nghị đối thoại doanh nghiệp dược năm 2000.
Là cơ hội để cơ quan quản lý và doanh nghiệp cùng lắng nghe, trao đổi, tháo gỡ thẳng thắn và minh bạch những vấn đề đang khó khăn tồn tại.
Mục tiêu cao nhất là đảm bảo cung ứng chủ động, kịp thời thuốc có chất lượng, an toàn, hiệu quả, với chi phí hợp lý cho nhu cầu phòng bệnh chữa bệnh của nhân dân.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công Thương phối hợp với Cơ quan Hợp tác Quốc tế Hàn Quốc tổ chức hội thảo thúc đẩy thị trường đầu tư tiết kiệm và hiệu quả năng lượng trong lĩnh vực công nghiệp tại Việt Nam.
Dự án thúc đẩy thị trường đầu tư tiết kiệm và hiệu quả năng lượng trong lĩnh vực công nghiệp và hỗ trợ thực hiện kế hoạch hành động tăng trưởng xanh Việt Nam do chính phủ Hàn Quốc tài trợ thông qua cơ quan hợp tác quốc tế Hàn Quốc.
Trong khuôn khổ dự án, Bộ Công Thương chịu trách nhiệm quản lý thực hiện các nội dung hoạt động liên quan đến lĩnh vực sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả.
Mục tiêu tổng quát của dự án là đóng góp vào mục tiêu quốc gia về giảm cường độ năng lượng bằng cách cải thiện hiệu quả năng lượng trong lĩnh vực công nghiệp Việt Nam, đảm bảo an ninh năng lượng cho phát triển kinh tế xã hội, giảm phát thải khí nhà kính để ứng phó với biến đổi khí hậu.
Chiều qua ngày 25 tháng 10, Sở Xây dựng Hà Nội cho biết nhằm bảo đảm cấp nước sạch ổn định cho người dân khu đô thị Thanh Hà, thực hiện chỉ đạo của Thành ủy Hà Nội, Ủy ban nhân dân thành phố và Sở Xây dựng đã làm việc với các bên liên quan thực hiện các giải pháp cấp nước và điều tiết tối đa nguồn nước mặt sông Đuống.

Trong đó Thi đã thu nhận thông tin khoảng của 44 sinh viên có nhu cầu làm giả chứng chỉ, rồi gửi thông tin cho Lê Đăng Khoa để Khoa gửi cho Đức nhờ người làm giả.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với Phan Văn Đức và Lê Đăng Khoa cùng về hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Hiện lực lượng công an đã thu giữ khoảng 40, khoảng 60 văn bằng, chứng chỉ giả là tăng vật của vụ án.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Long Xuyên thông báo những ai liên quan đến vụ án trên thì liên hệ với cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Long Xuyên, địa chỉ tại số 12 đường Trần Nguyên Đán, khóm Đông Hưng, phường Đông Xuyên, thành phố Long Xuyên, hoặc điều tra viên Lê Trọng Công, số điện thoại 0982 856 620 để làm việc và giao nộp các văn bằng chứng chỉ giả đã mua.
Thưa quý vị, lừa đảo trên không gian mạng ngày càng đa dạng với những chiêu thức vô cùng tinh vi.
Mới đây thì Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết đã nhận được thông tin phản ánh của người dân về việc có trường hợp giả mạo là giáo viên chủ nhiệm yêu cầu phụ huynh chuyển nộp tiền thu bảo hiểm y tế của học sinh qua tài khoản cá nhân.
Sau đây xin mời quý vị theo dõi phóng sự của chúng tôi.
Lợi dụng thời điểm đầu năm học, các đối tượng đã giả mạo, sử dụng tài khoản Zalo lập tên của giáo viên.
Trực tiếp nhắn tin cho phụ huynh học sinh yêu cầu chuyển tiền bảo hiểm y tế qua tài khoản ngân hàng của cá nhân.
Khi nhận được thông báo, nhiều phụ huynh đã nhẹ dạ cả tin, chuyển tiền cho đối tượng.
Nhìn thấy những cái tin nhắn cũng như là những cái ảnh đăng tải trong cái thời gian trước nó rất là phù hợp đối với chính là giáo viên chủ nhiệm của con em mình.
Thì cái việc nhắn tin này nó sẽ có thể sẽ tạo được cái lòng tin đối với các bậc phụ huynh.
Khi mà giáo viên chủ nhiệm nhắn cái tin để yêu cầu đóng phí bảo hiểm y tế, theo thông thường đầu năm thì hay có cái khoản phí này.
Thì nhiều phụ huynh rất là tin tưởng rằng đó chính là cái nghĩa vụ của mình phải thực hiện.
Hơn nữa là để mà gọi điện cho giáo viên chủ nhiệm xác nhận xem có đúng phải cái khoản phí mấy trăm nghìn này để mà đóng là bảo hiểm y tế đúng hay không.
Thì rất nhiều phụ huynh lại ngại cái vấn đề là hỏi lại giáo viên chủ nhiệm.
Và chính vì nắm bắt được cái tâm lý này mà các đối tượng đã thực hiện việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước thực trạng nêu trên, Bảo hiểm xã hội Việt Nam khuyến nghị phụ huynh học sinh đề cao cảnh giác.
Phụ huynh nên cập nhật chính xác số điện thoại của giáo viên chủ nhiệm và số tài khoản nhận tiền đóng bảo hiểm y tế của nhà trường nơi học sinh theo học.
Chỉ thực hiện chuyển tiền vào số tài khoản của nhà trường khi có thông báo chính thức từ giáo viên chủ nhiệm.
Khi thực hiện thao tác chuyển tiền, phụ huynh nên kiểm tra kỹ một lần nữa số tài khoản sẽ chuyển xem có trùng khớp với thông báo của giáo viên hay không.
Phương thức thủ đoạn lừa đảo này thì cũng đã rất nhiều người đã sập bẫy, đã trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo.
Và dưới góc độ pháp lý thì mọi hành vi gian dối để chiếm đoạt tài sản đều là hành vi vi phạm pháp luật, là hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bởi vậy là nếu các đối tượng thực hiện hành vi gian dối để chiếm đoạt số tiền từ 2 triệu đồng trở lên thì đây là hành vi nguy hiểm cho xã hội.
Các đối tượng sẽ bị xử lý về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
các đối tượng sẽ bị xử lý về tội lừa đảo chiếm đoạt số tiền từ hai triệu đồng trở lên thì đây là hành vi nguy hiểm cho xã hội
Để xác nhận lại các thông tin đó, cũng tránh những cái trường hợp là vì vấn đề ngại với giáo viên trong vấn đề xác minh này để mà từ đó không gọi điện.
Vì bản thân các giáo viên chủ nhiệm hiện nay họ cũng rất là hiểu được là tình trạng lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng hiện nay là rất là nhiều.
Cho nên là cái việc xác minh lại cái vấn đề này là hoàn toàn bình thường, không có gì phải ngại cả.
Và cần hơn nữa, nếu có thể thì có thể gọi điện đến số hotline của nhà trường để mà kiểm tra những cái thông tin về việc là đóng bảo hiểm y tế, các cái khoản mục mà mình cần phải đóng.
Thẻ bảo hiểm y tế của học sinh sinh viên đa số có thời hạn sử dụng đến hết năm 2023 nên công tác thu bảo hiểm y tế chưa triển khai trên diện rộng.
Vì thế, phụ huynh và mỗi người dân nên đề cao cảnh giác trước thông tin giả mạo, tránh bị lừa đảo.
Nếu phát hiện các trường hợp nghi ngờ, phụ huynh cần báo ngay cho cơ quan công an để nhanh chóng xác minh, ngăn chặn và xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị theo dõi các tin tức kinh tế.
Chú ý khác đến từ bản tin Kinh tế phương Nam. Kính chào quý vị khán giả đến với tin tức Kinh tế phương Nam. Thưa quý vị, đoàn công tác thành phố Hồ Chí Minh gồm lãnh đạo Sở Du lịch, đại diện lãnh đạo sở ngành các doanh nghiệp lữ hành, nông nghiệp tham.
Gia tuần lễ văn hóa du lịch tại Luông Pha Bang, Lào. Đây là hoạt động thiết thực để quảng bá du lịch Việt Nam nói chung, 8 tỉnh Tây Bắc mở rộng và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng đến các doanh nghiệp du lịch Lào, là nền tảng cho hoạt động quảng bá điểm đến thành phố Hồ Chí Minh tại thị trường khách Đông Nam Á cũng như châu Á.
Tại tuần văn hóa du lịch Tây Bắc và thành phố Hồ Chí Minh tại Luang Pha Bang, Lào, đoàn thành phố Hồ Chí Minh sẽ thực hiện bốn hoạt động chính.
Bao gồm biểu diễn các tiết mục văn hóa nghệ thuật xiếc của thành phố Hồ Chí Minh tại tuần lễ văn hóa du lịch.
Tổ chức không gian trưng bày giới thiệu, quảng bá sản phẩm du lịch.
Thương mại Nông nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh.
Thực hiện không gian triển lãm ảnh đẹp về du lịch thành phố Hồ Chí Minh.
Trưng bày ảnh đẹp về văn hóa, lịch sử con người, cảnh đẹp ẩm thực thành phố Hồ Chí Minh.
Tham dự hội thảo quảng bá, xúc tiến du lịch vùng Tây Bắc và thành phố Hồ Chí Minh.
Giới thiệu quảng bá xúc tiến các điểm đến tiềm năng phát triển du lịch.
Các sản phẩm du lịch đặc sắc của thành phố Hồ Chí Minh với thị trường du lịch Lào, cụ thể là tỉnh Luang Pha Bang.
Ngoài ra, đoàn còn tham gia đoàn farm trip khảo sát điểm đến, sản phẩm, dịch vụ du lịch.
Khảo sát các điểm đến du lịch, dịch vụ du lịch từ cửa khẩu quốc tế Tây Tràng, tỉnh Điện Biên.
Đến tỉnh Luông Pha Bang, kết nối du lịch thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh Tây Bắc và Lào.
Ngày 25 tháng 10, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu môi trường.
Công an tỉnh Bình Thuận đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Nguyễn Công Kính, sinh năm 1983, ngụ huyện Hàm Thuận Nam về hành vi buôn lậu.
Đồng thời, tổ chức khám xét nơi làm việc của đối tượng nhằm thu giữ các tài liệu có liên quan.
Để phục vụ công tác điều tra.
Căn cứ vào kết quả điều tra, công ty Cao Thành Phát tại huyện Hàm Thuận Nam do Nguyễn Công Kính.
Làm chủ sở hữu, điều hành và chịu trách nhiệm, hoạt động trên lĩnh vực buôn bán nông lâm sản.
Chủ yếu là nhập hạt điều thô từ các nước châu Phi để sản xuất hạt điều.
Rồi đem đi xuất khẩu.
Hoạt động nhập khẩu diễn ra từ tháng 6 năm 2014 đến tháng 11 năm 2015.
Và hoạt động xuất khẩu từ tháng 8 năm 2014 đến tháng 7 năm 2019 được đăng ký.
Mở tờ khai hải quan nhập khẩu xuất khẩu tại Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Bình Thuận.
Thuộc Cục Hải quan tỉnh Đồng Nai.
Đến tháng 1 năm 2022, Cục Hải quan tỉnh Đồng Nai ban hành quyết định kiểm tra sau thông quan.
Tại công ty này thì phát hiện chênh lệch tồn kho thực tế ít hơn so với khai báo hải quan.
Là gần 620 tấn hạt điều thô.
Qua đấu tranh, Nguyễn Công Kính khai nhận đã tự ý bán cho ba doanh nghiệp và một cá nhân trong nước.
Việt Kính nhập hạt điều thô, không tiến hành sản xuất để xuất khẩu.
Mà tự ý chuyển bán tiêu thụ nội địa không đúng các quy trình, thủ tục giám sát của hải quan.
Quy định quản lý thuế đối với hàng hóa nhập khẩu đã vi phạm các quy định của pháp luật.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ.
Ngày 25 tháng 10.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã dẫn giải tàu chở khoảng 80.000 lít dầu đeo.
Không có giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa, cùng 4 thuyền viên của tàu về thành phố Vũng Tàu.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định pháp luật.
Quá trình làm nhiệm vụ tuần tra trên khu vực biển cách Côn Đảo khoảng 120 hải lý về phía đông.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 phát hiện tàu TG 90297 TS.
Có dấu hiệu vi phạm nên đã tiến hành kiểm tra.
Thời điểm này, trên tàu có 4 thuyền viên, thuyền trưởng là ông Nguyễn Văn Bường, sinh năm 1972, quê Tiền Giang.
Theo lời khai ban đầu của ông Bường, thì tàu đang vận chuyển khoảng 80.000 lít dầu đeo.
Nhưng không xuất trình được chứng từ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức thực hiện tiêu hủy hơn 11.000 sản phẩm hàng hóa.
Là quần áo, bộ cáp sạc điện thoại giả mạo nhãn hiệu của các thương hiệu nổi tiếng.
Mỹ phẩm và gần 8.500 bánh trung thu nhập lậu.
Tại nhà máy công ty cổ phần môi trường Việt Úc, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Đội quản lý thị trường số 12, Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp các đơn vị chức năng.
Tiến hành tiêu hủy hàng hóa thuộc 13 quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Do Cục trưởng Cục Quản lý Thị trường và đội trưởng đội Quản lý Thị trường số 12 ban hành.
Hàng hóa tiêu hủy gồm hơn 11.000 đơn vị sản phẩm là quần áo, bộ cáp sạc điện thoại.
Giả mạo nhãn hiệu Louis Vuitton, Apple, mỹ phẩm, thuốc lá điện tử, thực phẩm nhập lậu.
Tổng trị giá gần 300 triệu đồng và gần 8.500 bánh trung thu, bánh trứng chảy không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đây là tang vật của các vụ việc kiểm tra cao điểm Tết Trung thu năm 2023 trên địa bàn quận 12.
Phương thức tiêu hủy được áp dụng là xay nhuyễn, hủy hình dạng ban đầu hoặc đốt hủy trực tiếp.
Trong lò đốt ở nhiệt độ cao.
Trong bối cảnh tăng trưởng kinh tế trong nước phục hồi nhẹ, nhưng người tiêu dùng vẫn đang bị ảnh hưởng.
Về việc làm, thu nhập nên xu hướng tiêu dùng thay đổi nhiều.
Thực tế này đang đặt ra cho các doanh nghiệp một bài toán là cần phải đưa ra những kế hoạch.
Cân đối danh mục sản phẩm để đáp ứng nhu cầu của nhiều nhóm người tiêu dùng khác nhau.
Những năm trước, chỉ riêng sản phẩm cà pháo ngâm.
Đã mang về cho công ty này 30 tỷ đồng.
Tuy vậy, trong năm nay, gần như chắc chắn doanh số sản phẩm này sẽ sụt giảm.
Giờ trung bình mỗi tháng chỉ bán được hơn 1 tỷ đồng.
Để duy trì doanh thu, công ty chủ động dồn lực cho các mặt hàng khác.
Thay đổi chiến lược kinh doanh đang là cách mà nhiều doanh nghiệp thực phẩm áp dụng.
Để đối mặt với nhiều thách thức trong thời điểm hiện tại.
Bách Hóa Xanh chiếm 8% trong hệ thống của chúng tôi.
Winmart chiếm 4% trong hệ thống của chúng tôi.
Và Co.opmart chiếm khoảng.
Chừng 20 đến 21% trong hệ thống của chúng tôi.
Như vậy ba cái nhà đó nó cộng lại khoảng 32%.
Là giảm từ 92 đến 95% xuống còn 32%.
Thì theo lý thuyết là công ty chúng tôi sẽ sụp đổ và phá sản.
Nhưng mà công ty chúng tôi lại đi ngược thời đại là chúng tôi tăng trưởng.
So với năm ngoái là 19 đến 21%.
Điều đó đến là điều đó đến từ đâu?
Thì nãy tôi đã nói rồi.
Điều đó đến từ cái việc là chúng tôi tìm ra được một cái sản phẩm.
Luồn lách qua được cái khe cửa hẹp này để xuất khẩu.
Đến bây giờ là doanh số xuất khẩu nhà tôi là từ.
Còn đối với doanh nghiệp này.
Dù sản phẩm đã xuất khẩu vào 102 quốc gia và xuất khẩu đang tốt.
Nhưng đơn vị này cho biết đang phải vật lộn với thị trường nội địa.
Bởi trong bối cảnh nền kinh tế còn nhiều khó khăn.
Người tiêu dùng trong nước thường sẽ xem xét lại mức độ quan trọng.
Của hàng hóa và dịch vụ đối với gia đình.
Vì vậy, đơn vị cố gắng giảm 40%.
Nhưng chất lượng vẫn được nâng cao để giữ chân khách hàng.
Thực sự tôi cũng muốn mang Ca Coffee mà chất lượng tốt.
Cũng như là hàng nguyên chất.
Chế biến sâu và phát triển bền vững tới người tiêu dùng Việt Nam.
Và chính vì thế chúng tôi cũng đã phát triển là mạng lưới.
Ở các siêu thị cũng như mở các cửa hàng.
Rồi bán vào các kênh, nhiều kênh như là GT.
Rồi các kênh truyền thống và online.
Chúng tôi cũng cố gắng đẩy mạnh cái chuyện đấy.
Để về bán hàng nội địa, phân phối.
Làm thế nào để người tiêu dùng Việt Nam.
Có thể có được cái hàng chất lượng tốt để mà có thể uống.
Và đấy là cái mà chúng tôi cũng đã nỗ lực rất nhiều.
Trong vòng 6 năm vừa qua.
Nhìn nhận về thị trường cuối năm.
Các chuyên gia cho rằng sức khỏe và an toàn thực phẩm.
Vẫn là hai yếu tố mà người tiêu dùng quan tâm hàng đầu.
Tuy nhiên thu nhập việc làm và đặc biệt là chi phí gia tăng.
Khiến họ lo lắng hơn trong những tháng gần đây.
Chính điều đó đã ảnh hưởng đến xu hướng tiêu dùng.
Những tháng cuối năm.
Do đó các doanh nghiệp cần nắm bắt.
Để có cơ sở điều chỉnh kế hoạch phù hợp.
Tôi nghĩ cái vấn đề quan trọng nhất hiện nay.
Là các doanh nghiệp cần thiết phải nắm chắc.
Những cái thông tin.

Và đồng thời là chọn lựa những cái giải pháp của mình.
Từ những cái giải pháp ngắn hạn.
Cho tới những cái giải pháp trung hạn.
Bên cạnh cái chất lượng thì phải chú ý là.
Xây dựng cái hệ thống dịch vụ như thế nào.
Là được người tiêu dùng chấp nhận.
Cái sự thích ứng với những thay đổi.
Nó phải như thế nào.
Tôi cho là đó là những cái yếu tố quan trọng nhất.
Ngoài những giải pháp như trên.
Nhiều ý kiến cho rằng doanh nghiệp cần suy nghĩ.
Tới việc cân đối danh mục sản phẩm của công ty mình.
Để vẫn có những sản phẩm thu hút người tiêu dùng.
Khiến cho người tiêu dùng phải chi tiền.
Sản phẩm cần thiên về tốt cho sức khỏe.
Thêm nhiều giá trị và có tính cá nhân hóa cao hơn.
Ngoài ra vẫn phải có những hoạt động kích cầu.
Có những sản phẩm để duy trì người tiêu dùng.
Lúc họ khó khăn để tiếp tục giữ họ.
Là một khách hàng trung thành trong tương lai. Thưa quý vị, thời gian gần đây, thói quen mua hàng online của